Đoàn công tác số 3 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Bắc Ninh để thông qua báo cáo kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh.
Tại buổi làm việc, kết quả cho thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh đã nghiêm túc triển khai thực hiện kế hoạch số 16.
Bảo đảm đúng yêu cầu, nội dung chương trình đề ra.
Qua công tác kiểm tra, giám sát của cấp ủy, tổ chức Đảng đã thi hành kỷ luật đối với 57 trường hợp vi phạm về tham nhũng.
Cố ý làm trái.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã chuyển 13 vụ việc đến cơ quan điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngành thanh tra tiến hành 175 cuộc thanh tra về kinh tế xã hội, qua thanh tra chuyển cơ quan điều tra 9 vụ.
Thu hồi tài sản tham nhũng, kinh tế qua công tác thi hành án đạt hơn 3,1 tỷ đồng.
Phải thu hồi theo bản án hoặc quyết định có hiệu lực pháp luật đạt tỷ lệ là 80,9%.
Đoàn công tác số 3 kiến nghị đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục, thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Có biện pháp cụ thể lãnh đạo, chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp, các ngành chấn chỉnh, xử lý vi phạm về quản lý đất đai.
Đoàn công tác cũng đã kiến nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo xử lý đối với hai vụ án.
Một vụ việc liên quan đến tham nhũng, kinh tế, bảo đảm sự nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.